Qua địa phận xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trời mưa, sương mù làm hạn chế tầm nhìn.
Lái xe buồn ngủ gây ra tai nạn.
Hiện tại ghi nhận 2 người tử vong tại hiện trường, 20 người bị thương.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang và Liên Chiểu.
Công tác cứu nạn cứu hộ phương tiện tại hiện trường vẫn đang được triển khai.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay thì lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành đưa phương tiện.
Xe máy cẩu đến hiện trường thì mới có thể trục vớt được ô tô lao xuống vực sâu 30 mét.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tập trung nhân lực, phương tiện tiến hành cẩu kéo phương tiện xe khách.
Từ vực sâu khoảng 30 mét.
Thời tiết vẫn đang tiếp tục có mưa, sương mù.
Địa hình hiểm trở, nguy hiểm nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện phương tiện được cấm lưu thông toàn tuyến cho đến khi hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ.
Đêm qua đến nay thì tại địa hình và địa bàn của vùng giáp ranh giữa.
Xã Hòa Bắc và xã Hương Lộc thì đây là một cái địa hình rất là hiểm trở.
Thời tiết là mưa gió và sương mù rất là lạnh.
Lực lượng chức năng của chúng tôi thì phối hợp.
Hợp đồng với nhau thực hiện tốt cái nhiệm vụ đã đề ra, thực hiện cứu hộ, cứu nạn đảm bảo.
Công tác cứu hộ cứu nạn đến thời điểm này thì cơ bản thì tiến hành còn bước là.
Trục vớt và đưa các phương tiện xe ô tô đã lật dưới khe suối để đưa lên bờ.
Ghi nhận ban đầu, vụ tai nạn khiến hai người tử vong tại chỗ, 20 người bị thương đang được cấp cứu.
Trong 12 nạn nhân bị thương được cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Có một trường hợp nặng đang được theo dõi, 8 người khác được chuyển đến các khoa để điều trị, 3 trường hợp được ra viện.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đến thăm, động viên và trao 22 suất quà.
Hỗ trợ của Ban An toàn giao thông thành phố cho các nạn nhân.
Hai triệu đồng một người bị thương, 5 triệu đồng một người tử vong.
May mắn bị thương nhẹ sau vụ tai nạn, ông Vũ Hải Đường và nhiều người khác không khỏi bàng hoàng. Lúc bây giờ cũng sợ. Thế người ta leo lên thì mình cũng vội vàng mình leo. Chú nó cứ thấy nó rầm rầm rầm, nó lộn xe này. Thế mà ôi cái gì đấy, thế là nó đập vào đầu, đập các chỗ, xong là bắt đầu mới hoảng quá rồi, thế chắc xe bị sao rồi, thế là mới đi tìm cháu, cháu cũng gọi bà ơi. Thế là dậy là.

năm triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng

bảy triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng

mười hai triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng
mười ba triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng
mười bốn triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng
mười năm triệu đồng một người bị thương nhẹ sau vụ tai nạn ông vũ hải đường và nhiều người khác không khỏi bàn hoàng

Khi đến khu vực khu dân cư Gốm Sứ thuộc thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tổ công tác của công an huyện Tri Tôn, thị trấn Tri Tôn đã phát hiện bắt quả tang Châu Tha đang điều khiển xe mô tô chở 6 bao xi măng vừa trộm được.
Kiểm tra khu vực xung quanh, tổ công tác tiếp tục phát hiện 44 bao xi măng khác.
Qua làm việc, Châu Tha khai nhận toàn bộ số xi măng trên Tha vừa trộm cắp được tại công trình làm đường thuộc xã Núi Tô, huyện Tri Tôn.
Quá trình điều tra, Châu Tha còn thừa nhận trước đó đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp xi măng khác trên địa bàn.
Với tinh thần thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, các tổ tuần tra đặc biệt thuộc lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang có mặt hàng đêm tuần tra kiểm soát ở hầu khắp các tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Ngăn chặn, xử lý hoạt động của các loại tội phạm, không để xảy ra các điểm nóng, phức tạp, đem lại sự tin tưởng cho nhân dân.
Tổ công tác đặc biệt 131 công an tỉnh Quảng Nam.
Với sự tham gia của cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ thuộc lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, cảnh sát cơ động và cảnh sát giao thông phối hợp tuần tra kiểm soát vũ trang ban đêm.
Bắt đầu từ 10 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, tập trung xử lý vi phạm an ninh trật tự, ma túy và giao thông.
Đây là lực lượng nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm đường phố, vừa kết hợp hóa trang, mật phục và tuần tra công khai.
Qua hơn 5 tháng hoạt động, tổ công tác đặc biệt 131 đã tổ chức gần 100 lượt tuần tra trên hầu khắp địa bàn tỉnh.
Tập trung vào các ngày cuối tuần, đã tiến hành kiểm tra hơn 250 lượt đối tượng đi trên xe máy, ô tô trong khung thời gian nghi vấn xảy ra các hoạt động phạm tội.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, xử lý hàng chục trường hợp vi phạm, giải tán hàng trăm đối tượng tụ tập gây mất an ninh trật tự. Quá trình kiểm tra thì anh em chúng tôi cũng với tinh thần là quyết tâm thực hiện công tác, là sắp xếp công tác công việc hàng ngày ban ngày thì làm công tác chuyên môn, đến ban đêm thì chúng tôi sẽ sắp xếp về công việc, thứ nhất về công việc, thứ nhì là về vấn đề gia đình để tham gia cái thực hiện công tác theo mệnh lệnh của giám đốc công an tỉnh. Mặc dù có khó khăn về mặt thời tiết cũng như là về mặt thời gian, nhưng anh em cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác cũng quyết tâm thực hiện.
Ngoài tổ công tác đặc biệt của công an tỉnh, hiện nay tất cả 18 công an huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Phối hợp chặt chẽ, tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, nắm bắt được quy luật hoạt động của các đối tượng trộm cắp.
Hay các nhóm thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Các tổ công tác đặc biệt đã tăng cường tuần tra linh hoạt, tập trung những địa bàn, khu vực nguy cơ tiềm ẩn hoạt động của các loại tội phạm hoạt động.
Để gian đe, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân đã yên tâm hơn khi có các tổ tuần tra thường xuyên trên các ngả đường mỗi đêm.
Thời gian vừa qua cũng nhận thấy là lực lượng tuần tra chốt chặn của các lực lượng công an đi tuần tra thường xuyên.
Tôi thấy là đó người dân chúng tôi là rất là yên tâm.
Với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Các tổ tuần tra đặc biệt Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục tuần tra kiểm soát, góp phần kéo giảm tội phạm.
Để người dân luôn có cuộc sống bình yên, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lại có thêm một xưởng sản xuất sữa giả các nhãn hiệu nổi tiếng với quy mô lớn liên tỉnh Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và bán chủ yếu trên mạng vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Bình Dương phát hiện.
Hiện tại, lực lượng chức năng đang tạm giữ 8 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Đồng loạt kiểm tra 4 địa điểm sản xuất buôn bán sữa tại Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an đã phát hiện hơn 7.500 lon sữa bột thành phẩm các loại.
Thùng giấy chứa nắp lon sữa bằng kim loại, 150 vỏ lon sữa nhiều nhãn hiệu nổi tiếng, 7 bao tải chứa nắp hộp nhựa.
Cùng máy móc thiết bị để sản xuất buôn bán hàng giả, ước tính giá trị tăng.
Vật bị thu giữ lên đến 14,5 tỷ đồng.
Qua xác minh, các đối tượng tổ chức sản xuất buôn bán sữa bột giả từ ngày 24 tháng 11 năm 2023 đến nay và đã hưởng lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Đặc biệt, toàn bộ số hàng hóa này là những sản phẩm chủ yếu sử dụng cho người già, trẻ nhỏ và người mắc bệnh tiểu đường và đều được bán trên các sàn thương mại điện tử.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại trục đường thôn Thượng, xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Đó là Hoàng Văn Bốn, chú huyện Hoa Lư.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Bốn đang có hành vi cất giấu trái phép 4 bệ pháo hoa nổ và 100 quả pháo.
Qua đấu tranh mở rộng, công an huyện Hoa Lư tiếp tục thu giữ tại nhà của đối tượng 19 bệ pháo hoa nổ, tổng khối lượng là 34,5 kg.
Bốn khai nhận mua số pháo trên tại cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị với giá 20 triệu đồng về để sử dụng trong dịp Tết.
Còn tại Đồng Nai, 700 kg pháo hoa nổ là tang vật mà công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa thu giữ được.
Sau khi triệt phá một đường dây mua bán trái phép pháo hoa nổ liên tỉnh, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Chiều 20 tháng 1, qua công tác nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn.
Tiến Khải, trú tại thành phố Biên Hòa, điều khiển xe ô tô tải vận chuyển 54 bệ pháo hoa nổ.
Trên tuyến đường thuộc khu phố 4C, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Tối cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Sang, trú tại tỉnh Bình Dương.
Khi đối tượng sử dụng xe ô tô du lịch chở 88 bệ pháo hoa nổ đến giao cho Khải.
Tại khu phố 4A phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Sáng qua tôi có đặt mua 54 bánh pháo của một người không rõ lai lịch. Và xong đó tôi ra vòng xoay Tam Hiệp, tôi nhận hàng và đưa tiền, xong tôi mang về để buôn bán lại để kiếm lời ạ. Tổng cộng là 54 bánh và một bánh 700 ngàn ạ.
Mở rộng điều tra, ngày 21 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính.
Địa điểm tại thành phố Biên Hòa, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai và tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thu giữ gần 500 kg pháo nổ, tạm giữ ba đối tượng liên quan.
Tổng số tăng vật thu giữ của nhóm đối tượng gồm 702 kg pháo hoa nổ và hai xe ô tô cùng nhiều tăng vật khác.
Thì lực lượng công an thành phố Biên Hòa sẽ tiếp tục tăng cường cái công tác nắm tình hình, công tác dự báo tình hình.
Và quản lý chặt chẽ địa bàn và các đối tượng để kịp thời nắm bắt được những diễn biến, những hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến lĩnh vực pháo nổ để là ngăn chặn, phát hiện, bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì lực lượng công an thành phố cũng đã triển khai cái chỉ đạo của ban.
Giám đốc Công an tỉnh tiến hành tổ chức công tác tuyên truyền trên địa bàn toàn thành phố.
Cũng như là cho các cái đối tượng thường xuyên có thể là nhận thức để cam kết trong cái quá trình là cấm đốt pháo.
Tại các cái trường học cũng như là tại các cái cơ quan đơn vị ở trên địa bàn của thành phố Biên Hòa.
Theo thống kê, chỉ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt giữ hơn 15 vụ mua bán tàng trữ trái phép pháo hoa nổ.
Thu giữ tổng cộng gần 2 tấn pháo nổ các loại, góp phần ngăn chặn số lượng pháo mà các đối tượng có ý định đưa ra tiêu thụ trên thị trường và sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Cố ý đâm xe vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tuần tra chốt chặn, kiểm soát địa bàn.
Hai bị cáo đều 17 tuổi cùng trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, gồm Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 5 tháng 11 năm 2022, trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
An xúi giục Đồng điều khiển xe máy chạy tốc độ cao, đâm thẳng vào đại úy Ngô Ngọc Hải, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu, là thành viên của tổ C1911 công an thành phố Đà Nẵng.
Hậu quả, đại úy Hải bị thương tích 22%.
Trước hội đồng xét xử, cả An và Đồng đều hối hận về hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng cùng mức án 2 năm tù về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ các dấu hiệu nhận hối lộ xảy ra tại Tổng Công ty Cổ phần Dịch vụ Tổng hợp Dầu khí, gọi tắt là Petrosetco và các đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 22 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Tổng Công ty Cổ phần Dịch vụ Tổng hợp Dầu khí và các đơn vị liên quan.
Đồng thời khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Quý Thịnh, Phó trưởng phòng đầu tư Công ty Cổ phần Chứng khoán Sài Gòn Hà Nội, thành viên Hội đồng Quản trị Petrosetco về tội nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Ngọc Xuân Lâm, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, xác định đối tượng Ngọc Xuân Lâm đã lợi dụng pháp nhân là doanh nghiệp tư nhân Sơn Nhung do Lâm làm giám đốc, kinh doanh xăng dầu, có địa chỉ tại xóm Nà Bao, xã Minh Tâm, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng để gian dối trong các hoạt động kinh doanh và lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng hóa giá trị trên 8 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án, bắt 4 đối tượng, thu giữ 29.800 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Vào hồi 12 h 15 phút ngày 22 tháng 1, bốn đối tượng Trần Tý sinh năm 1999, Đoàn Anh Duy sinh năm 1992, Trương Văn Tâm sinh năm 1992 và Hồ Sĩ Dương sinh năm 2006 đã bị bắt giữ cùng tang vật gồm 29.800 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản bắt giữ người phạm tội về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy và tiếp tục phối hợp điều tra tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp cùng Công an huyện Di Linh bắt quả tang Triệu Dũng Sĩ, 54 tuổi, trú huyện Di Linh vì hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy. Cần được ý.
Tại thôn 4 xã Hoàn Ninh, huyện Di Linh, các trinh sát đã bất ngờ khống chế Triệu Dũng Sĩ khi đối tượng này vừa có một chuyến hàng từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng.
Qua kiểm tra, Sĩ bị phát hiện mang theo ba túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Sĩ khai nhận tất cả đều là ma túy đá, trong đó hai túi được Sĩ vận chuyển thuê cho một người đàn ông với tiền công là 3 triệu đồng.
Túi ni lông còn lại của Sĩ mang về để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Để biết, Triệu Dũng Sĩ từng có hai tiền án liên quan đến ma túy, một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Di chuyển từ bản Tà Dê đến bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng mang hai khẩu súng chứa đầy đạn đi bán thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Cụ thể tại bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, hai đối tượng Sồng A Thống và Tráng A Páo.
Bị bắt quả tang có hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng AK bên trong có 27 viên đạn, một khẩu súng K59 bên trong có 8 viên đạn.
Một xe máy, hai điện thoại di động, trên 1 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Huỳnh Thị Mộng Điệp, sinh năm 1978, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi đánh bạc.
Điệp bị bắt quả tang khi đang bán số đề cho người mua.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 11 triệu đồng tiền mặt, 27 tờ phơi đề bán lẻ.
Với tổng số tiền bán được trên phơi là hơn 21 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Điệp tham gia bán số đề trực tiếp cho người mua và bán qua mạng xã hội Zalo từ khoảng tháng 5 năm ngoái.
điệp tham gia bán số đề trực tiếp cho người mua và bán qua mạng xã hội gia lô từ khoảng tháng năm năm ngoái